Thông tin từ Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Sau 3 tháng xử lý hàng loạt vi phạm, đoàn kiểm tra liên ngành đã đình chỉ 25 bãi tập kết.
Và kinh doanh cát sỏi trái phép trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Theo đó, đoàn kiểm tra liên ngành đã kiểm tra 45 bến bãi tổ chức cá nhân có hoạt động khai thác.
Tập kết kinh doanh cát sỏi, lập 58 lỗi vi phạm, chuyển cho Ủy ban nhân dân các huyện thành phố.
Xử lý 33 hồ sơ, đoàn liên ngành trực tiếp xử phạt 16 hồ sơ với tổng số tiền gần 170 triệu đồng.
Tạm giữ gần 15 mét khối cát liên quan đến các tổ chức cá nhân khai thác cát trên các sông.
Đoàn kiểm tra liên ngành cũng phát hiện 48 tổ chức cá nhân vi phạm về khai thác cát trái phép.
Sử dụng phương tiện không bảo đảm an toàn kỹ thuật về bảo vệ môi trường, qua đó tạm giữ 41 thuyền.
Bốn ô tô, hơn 500 mét khối cát, thu ngân sách nhà nước hơn 190 triệu đồng.